Công an tỉnh Đắk Lắk bắt đối tượng giả danh cán bộ trại giam để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến đường dây vận chuyển 20 kg thuốc phiện và 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng phối hợp bắt giữ thêm một đối tượng.
Do ảnh hưởng của rét đậm rét hại, mưa tuyết đã xuất hiện trên đỉnh Phan Xipang, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Thu hút rất đông du khách đến tham quan chiêm ngưỡng.
Trong phần tin quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bỏ phiếu về địa vị pháp lý của Jerusalem.
Mở đầu là các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều nay tại tỉnh Đắk Nông, Ban chỉ đạo Tây Nguyên đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017.
Và triển khai thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Nguyên, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo các tỉnh Tây Nguyên.
Năm 2017, mặc dù vùng Tây Nguyên còn nhiều khó khăn, nhưng kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên tiếp tục đạt được những kết quả tích cực.
Công tác thực hiện chính sách dân tộc của các địa phương cơ bản đạt được mục tiêu đề ra.
Tuy nhiên, kinh tế vùng Tây Nguyên vẫn gặp không ít khó khăn, thách thức.
Công tác quản lý bảo vệ rừng còn nhiều bất cập.
Tình trạng vi phạm luật pháp bảo vệ và phát triển rừng vẫn còn diễn ra phức tạp.
Số vụ chặt phá rừng vẫn còn cao, diện tích rừng bị chặt phá còn lớn.
Để góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, an ninh vùng Tây Nguyên trong thời gian tới.
Thượng tướng Tô Lâm đề nghị các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Nhà nước về phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên.
Đề xuất Bộ Chính trị sơ kết về việc thực hiện kết luận số 12, tiếp tục thực hiện nghị quyết số 10 của Bộ Chính trị khóa 9 về phát triển vùng Tây Nguyên thời kỳ 2000.
Tiếp tục đề xuất các cơ chế đặc thù để huy động nguồn lực phục vụ kết nối cơ sở hạ tầng giao thông trên địa bàn Tây Nguyên và vùng phụ cận. Tập trung xử lý có hiệu quả vấn đề đất đai, chống phá rừng, bảo vệ tài nguyên, môi trường sinh thái, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách để tập trung thực hiện một cách có hiệu quả. Về tăng cường quốc phòng, an ninh, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định an ninh chính trị an toàn.
Tham gia buổi tọa đàm còn có đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu, đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, lãnh đạo công an các tỉnh Cà Mau, Hậu Giang, Kiên Giang và Sóc Trăng. Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã đánh giá kết quả đạt được, đồng thời chỉ ra những hạn chế, khó khăn và giải pháp đồng bộ.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm hình sự hoạt động dưới hình thức băng ổ nhóm trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và các địa bàn giáp ranh trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi tọa đàm, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu và các tỉnh giáp ranh đã đạt được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là đấu tranh với tội phạm hoạt động dưới hình thức băng nhóm.

Để điều tra, tên thật là Đặng Thanh Tuấn, sinh năm 1989, ở xã Nam Chính, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn luôn quanh co chối cãi.
Nhưng với các chứng cứ và tài liệu mà cơ quan điều tra đưa ra, cuối cùng đối tượng đã phải cúi đầu nhận tội.
Để lừa chị Na, đối tượng lấy tên giả là Phạm Ngọc Hiệp.
Có hai tiền án, tiền án đầu là tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tiền án thứ hai là cố ý gây thương tích. Đến ngày 23 tháng 8 2017, chấp hành án xong thì về Bình Thuận.
Được thời gian vài ngày em lên Sài Gòn em làm thì công có 150 ngàn không đủ chi tiêu.
Em mới ý định là lừa chị La là lấy tiền tiêu xài.
Vì chị La có chồng là anh Trung, trước đây là chấp hành án chung với em ở cả trại giam Gia Trung.
Hiện công an huyện Ea Leo đang tiếp tục điều tra để hoàn tất hồ sơ.
Chuyển truy tố đối tượng Tuấn trước pháp luật.
Đây cũng là một bài học cho những ai sau khi ra tù không chịu tu trí làm ăn hoàn lương.
Mà ham chơi, đua đòi, lười lao động để rồi lại dính vào con đường tội lỗi.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang hai vụ đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề, thu giữ trên 150 triệu đồng.
Vụ thứ nhất tại nhà của Nguyễn Văn Trường sinh năm 1972, trú tại thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên.
Lực lượng công an bắt giữ Nguyễn Văn Trường là chủ đề.
Và Trần Thị Liên cùng ở Hương Canh, huyện Bình Xuyên là thư ký đề.
Vụ thứ hai tại nhà của Lâm Văn Biên sinh năm 1964 ở Minh Quang, Tam Đảo.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường và nhà ở của các đối tượng là gần 150 triệu đồng.
Các bảng ghi lô ghi đề, máy fax và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Trường, Trần Thị Liên và Lâm Văn Biên về tội đánh bạc.
Thưa quý vị và các bạn, dư luận chưa hết bàng hoàng với câu chuyện vợ chặt đầu.
Phân xác chồng thành nhiều mảnh tại Bình Dương, thì mới đây một vụ án giết người.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng lại xảy ra tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi mà người chồng ra tay sát hại chính người vợ của mình chỉ vì quá ghen tuông.
Một cảnh tượng tang tóc bao trùm lên căn nhà nhỏ tại thôn Lai Sơn.
Xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi đây là hiện trường vụ án chồng giết vợ vì nghi vợ ngoại tình.
Khi kể lại sự việc ngày hôm đó, người nhà nạn nhân và người dân quanh khu vực.
Không giấu nổi sự ngỡ ngàng và thương tiếc cho một số phận người con gái.
Ra đi khi còn quá trẻ, để lại đứa con thơ dại mới lên hai.
Mỗi lần anh ấy uống rượu vào, anh toàn về anh toàn đánh chị thôi, mắng chị. Gia đình em.
Rất đau buồn ạ. Thực sự là gia đình em không thể không ai.
Dám ngờ lại thành ra như thế ạ. Vợ chồng chị, chính chị bị chồng chị lại.
Làng rồi nói chung xã.
Nguyên nhân dẫn đến kết cục trên là do một quá trình đối tượng Đinh Ngọc Khoa nghi vợ mình là chị Đào Thị Tê ngoại tình.
Khoa đã lén cài phần mềm nghe trộm vào điện thoại của vợ để theo dõi và mâu thuẫn được đẩy lên đỉnh điểm vào ngày 16 tháng 12 vừa qua khi Khoa uống rượu say về nhà.
Và sau quá trình cãi vã, Khoa đã hành hung chị T khiến chị chảy máu mũi và mồm.
Không dừng lại ở đó, đối tượng đã bóp cổ vợ mình đến chết, sau đó viết lên người nạn nhân hai chữ phản bội rồi bỏ trốn.

Những mảnh vỡ của pháo đài bay B-52 bị bắn rơi xuống hồ, nhìn từ xa trông như một đống sắt.
Vậy nhưng chính đống sắt ấy là một trong những minh chứng hùng hồn ghi dấu chiến công vĩ đại của quân và dân thủ đô.
Là một trong những nhân chứng lịch sử chứng kiến thời khắc chiếc B-52 bị bắn hạ.
Và cái danh xưng người hùng trên sông nước vẫn được người dân nơi đây trìu mến gọi ông.